Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã thông báo Liên minh các quốc gia sản xuất dầu mỏ được gọi là OPEC cộng.
Vẫn duy trì cam kết về một thị trường ổn định bất chấp những căng thẳng địa chính trị đang gia tăng trong khu vực.
Trong thông báo, Bộ Năng lượng của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE cho biết hơn 20 quốc gia đã cam kết không tăng giá dầu.
Duy trì một thị trường dầu mỏ ổn định và bảo đảm nguồn cung đầy đủ.
OPEC cộng gồm các thành viên của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC và các nước liên minh đã cắt giảm sản lượng khai thác dầu.
Từ đầu năm 2017 trong nỗ lực kiểm soát nguồn cung và hỗ trợ giá dầu.
Tháng 12 năm 2019, OPEC cộng quyết định cắt giảm mạnh sản lượng dầu khai thác còn 2,1 triệu thùng một ngày.
trong khoảng thời gian bắt đầu từ tháng một đến tháng ba năm hai nghìn hai mươi
2020. Giá dầu đã tăng lên hơn 70 đô la Mỹ một thùng sau khi Mỹ không kích sân bay quốc tế Baghdad của Iraq ngày 3 tháng 1.
Tuy nhiên, giá vàng đen đã giảm còn gần 65 đô la Mỹ ngày.
10 tháng 1 khi căng thẳng Mỹ-Iran tạm lắng.